các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo